Để từng bước nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo tại địa phương thì vấn đề sức khỏe của học sinh cũng được tỉnh Yên Bái hết sức chú trọng.
Vì vậy, địa phương này đã tăng cường các công tác chăm sóc sức khỏe, đặc biệt là bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong các nhà trường.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học và trung học cơ sở xã Làng Nhì hiện có hơn 500 học sinh.
Trong đó tại điểm trường chính có 17 lớp với hơn 400 học sinh, trong đó có gần 360 học sinh được hưởng chế độ bán trú.
Ngoài việc thực hiện tốt các chế độ chính sách cho những học sinh được hưởng chế độ bán trú.
Thì công tác bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm luôn được nhà trường coi trọng. Học sinh bán trú của trường rất đông, do vậy.

Đồng nghĩa với việc góp phần nâng cao thể lực, sức khỏe để nâng cao chất lượng giáo dục.
Cùng với sự quan tâm của các nhà trường thì công tác kiểm tra về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng luôn được phòng giáo dục huyện Trạm Tấu quan tâm, kịp thời nhắc nhở, có biện pháp xử lý nghiêm khắc đối với các cơ sở vi phạm.
Phòng giáo dục có chỉ đạo đến các nhà trường là làm sao về thứ nhất là về cái thu mua cái thực phẩm.
Thì nó phải đảm bảo tất cả theo các cái yêu cầu.
Nhu cầu thứ nhất là phải có giấy chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm của nhà cung cấp.
Thứ hai nữa là các nhà cung cấp phải đảm bảo được toàn bộ và ký cam kết với các nhà trường.
Về cái vấn đề chịu trách nhiệm hoàn toàn về cái khâu an toàn thực phẩm.
Còn đối với học sinh thì chúng tôi cũng chỉ đạo các nhà trường là dạy cho các em cách sống và cách ăn uống.
Có nghĩa là các cháu phải rửa tay, xếp hàng rửa tay trước khi ăn và sau khi ăn đều phải rửa tay bằng xà phòng.
Xác định được vai trò quan trọng của chính sách bán trú cho học sinh vùng cao và có sự quan tâm đúng.
Trong vấn đề bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong các trường bán trú.
Huyện Trạm Tấu đang nỗ lực góp phần bảo vệ và nâng cao sức khỏe cho thế hệ chủ nhân tương lai của đất nước.